Tăng lương tối thiểu vùng và những nội dung sẽ bị nghiêm cấm trên không gian mạng.
Đây là hai trong số những chính sách nổi bật sẽ bắt đầu có hiệu lực từ tháng 1 năm 2019.
Theo Nghị định số 157 năm 2018 của Chính phủ, quy định áp dụng đối với người lao động làm việc ở doanh nghiệp từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 như sau.
Vùng 1, mức lương là 4.180.000 đồng một tháng. Vùng 2, mức lương là 3.710.000 đồng một tháng. Vùng 3, mức lương là 3.250.000 đồng một tháng. Vùng 4, mức lương là 2.920.000 đồng một tháng.
Như vậy, mức lương tối thiểu vùng mới cao hơn mức lương năm 2018 khoảng 160.000 đến 200.000 đồng một tháng.
Người dân được áp dụng mức lương này làm việc theo chế độ hợp đồng của Bộ luật Lao động, làm việc trong doanh nghiệp thành lập theo luật doanh nghiệp.
Hợp tác xã, trang trại, hộ gia đình cá nhân và các tổ chức khác của Việt Nam có thuê người lao động theo hợp đồng.
Người lao động làm việc trong các cơ quan tổ chức nước ngoài, tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Luật An ninh mạng có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 quy định rõ nghiêm cấm sử dụng để thông tin các nội dung sau.
Tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam như xuyên tạc, phỉ báng chính quyền, xúc phạm dân tộc, quốc kỳ.
Xuyên tạc lịch sử, phủ nhận thành tựu cách mạng.
Phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân tộc, xúc phạm tôn giáo, phân biệt đối xử về giới, phân biệt chủng tộc.
Kích động gây bạo loạn, phá rối an ninh, gây rối trật tự công cộng như kêu gọi tụ tập đông người gây rối, chống người thi hành công vụ.
Thông tin sai sự thật xâm phạm danh dự, uy tín hoặc gây thiệt hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của người khác.
Xúi giục lôi kéo, kích động người khác phạm tội bằng không gian mạng.